Phát hiện chị Phạm Thị Ngọc Tiên đang mua đồ tại đây và có để một cái ví trong túi áo.
Vân liền giả vờ vào mua đồ, đứng cạnh chị Tiên, rồi ra tay lấy trộm chiếc ví trên.
Được biết, Vân vừa ra tù vào cuối năm 2018 về tội cướp giật tài sản.
Đến tháng 7 năm 2019, Vân tiếp tục trộm cắp tài sản và bị công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp khởi tố, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Nhưng Vân bỏ trốn nên bị cơ quan này truy nã.
Trong quá trình trốn nã, Vân tiếp tục thực hiện hành vi trộm cắp tài sản nói trên.
Qua thông tin báo đài và sự việc chứng kiến hàng ngày, tôi nhận thấy tình trạng chị em phụ nữ khi đi ra đường mang túi xách hoặc là tư trang.
Thường thì xảy ra sự việc móc túi, cướp giật thì rất là nguy hiểm cho tính mạng của chị em.
Đặc biệt, vào những ngày Tết, các hoạt động lĩnh tiền, chuyển tiền, rút tiền tại các ngân hàng, quỹ tiết kiệm, cây ATM, mua bán vàng bạc, đồ trang sức diễn ra nhiều.
Thì cùng với đó, hoạt động của những đối.
Tượng cướp giật cũng gia tăng một cách chóng mặt.
Chúng theo dõi những người vào bên trong các điểm giao dịch rút tiền.
Khi nhắm được con mồi và chờ thời cơ thích hợp, chúng sẽ ra tay cướp giật.
Đây là đối tượng Trần Tuấn Anh, 23 tuổi, trú tại huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh, vừa bị công an huyện ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam 3 tháng để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Ngày 2 tháng 1, Tuấn Anh điều khiển xe máy phát hiện chị Trần Thị Vui đang đứng rút tiền.
Quan sát thấy chị Vui cất tiền trong cặp và treo trên xe máy, Tuấn Anh liền điều khiển xe áp sát, giật chiếc cặp, nhưng chị Vui đã kịp giằng co, truy hô người dân đến bắt giữ đối tượng giao cho cơ quan công an.
Quá trình điều tra, Tuấn Anh khai nhận ngoài vụ cướp trên đã thực hiện liên tiếp 3 vụ cướp giật tài sản khác cũng tại huyện Vũng Liêm vào tháng 12 năm 2019. Bà con tập.
Thực hiện thôi. Vì là với này cái này không uống rượu bia thì cũng nói chung là cũng đảm bảo cái an toàn giao thông cho mình và cho những người xung quanh.
Thế thôi chứ mà mình cũng không có uống rượu bia.
Cùng với việc ra quân xử lý các trường hợp vi phạm nồng độ cồn, thanh niên lạng lách đánh võng.
Công an tp Huế cũng tăng cường công tác tuyên truyền đến người dân tác hại của bia rượu khi tham gia giao thông.
Đồng thời cũng tuyên truyền nhắc nhở người dân cần ý thức chấp hành tốt luật an toàn giao thông.
Đây vẫn là điều quan trọng nhất, góp phần tạo nên một mùa xuân an lành và hạnh phúc.
Công an quận Đống Đa Hà Nội đang tiến hành xử lý đơn vị trông xe ở vỉa hè khu vực Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Đã thu quá giá gửi xe máy lên đến 20.000 đồng một xe.
Bước đầu cơ quan công an xác định đơn vị trong xe máy này là công ty 901.
Được Ủy ban nhân dân quận Đống Đa cấp phép tạm thời trông giữ phương tiện tại khu vực vỉa hè Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Để phục vụ người dân vui xuân đón Tết, đến hết ngày 12 tháng 1.
Âm lịch. Tuy nhiên, trong quá trình thu vé, một số nhân viên đã thu chênh mức giá lên đến 20.000 đồng một xe.
Công an quận Đống Đa đã tiến hành lập biên bản và yêu cầu đại diện đơn vị lên trụ sở để phối hợp làm việc, xử lý theo quy định.
Đồng thời yêu cầu đơn vị này không được thu giá sai quy định nữa, đảm bảo phục vụ người dân du xuân vui Tết.
Công an quận Đống Đa sẽ tổ chức nhiều các tổ kiểm tra, rà soát địa bàn.
Đặc biệt là các điểm diễn ra các sự kiện văn hóa, chính trị, du lịch, các điểm vui chơi công cộng, có các bãi trông giữ xe phương tiện.
Đối với đơn vị cá nhân nào thu giá sai quy định, lập bãi giữ xe trái phép.
Công an quận sẽ phối hợp với các đơn vị chức năng kiên quyết xử lý nghiêm.
công an quận đồng đa sẽ tổ chức nhiều các tổ kiểm tra giả xuất địa bàn
Dõi các chương trình khác của chúng tôi trên ANTV.